Tối ngày 23 tháng 6 tại thành phố Vinh, Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Bộ Công an và tỉnh Nghệ An đã phối hợp tổ chức lễ meeting hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Ngày Quốc tế và Ngày Toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6 năm 2019, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tham dự lễ meeting.
Với thông điệp hãy suy nghĩ trước khi bắt đầu, buổi lễ đưa ra lời kêu gọi toàn xã hội đồng lòng đẩy lùi ma túy.
Không chỉ trong thời gian ngắn mà cả quá trình dài ở mọi lúc mọi nơi.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo, giáo dục về tác hại của ma túy.
Nhất là ma túy tổng hợp cho mọi tầng lớp nhân dân, trong đó chú trọng tuyên truyền cho thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên.
Phó Thủ tướng cũng kêu gọi toàn thể mọi người tuyệt đối không sử dụng ma túy dưới mọi hình thức.
Cũng tại lễ meeting, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chân thành cảm ơn Liên Hợp Quốc, các tổ chức quốc tế và các nước láng giềng.
Đã luôn phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng của Việt Nam trong công tác đấu tranh phòng chống ma túy và tội phạm ma túy.